Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi bản tin nhanh sáng ngày 7 tháng 2 với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Minh Tiến về tội giết người.
Theo cáo trạng, vì buồn chuyện gia đình nên Tiến đã bàn với vợ là Nguyễn Thị Kiều Oanh cùng nhau tự vẫn.
Sau hai lần Tiến, Oanh và hai con nhỏ uống thuốc bảo vệ thực vật để tự vẫn nhưng không chết.
Ngày 13 tháng 6 năm 2023, Tiến cùng vợ tiếp tục thuê phòng trọ để thực hiện ý định tự vẫn.
Sau khi mua 10 vỉ thuốc ngủ, đêm 15 tháng 6, Tiến cùng Oanh chia thuốc ngủ ra đưa cho hai con, rồi cả hai vợ chồng cùng uống.
Sáng hôm sau, nhân viên nhà trọ phát hiện bất thường nên trình báo cơ quan công an.
Thì phát hiện Oanh và hai con đã tử vong, Tiến bị hôn mê nên đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Ngày 22 tháng 6 năm 2023, Tiến bị khởi tố để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tiến tử hình.
Về tội giết người.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa triệt phá đường dây mua bán thận liên tỉnh.
Khởi tố và bắt giữ các bị can gồm Tử Công Nguyên là đối tượng cầm đầu.
Cùng với Đặng Hoàng Bích Ân, Nguyễn Trường Sơn, Nguyễn Ngọc Diễm về tội mua bán bộ phận cơ thể người.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định các đối tượng trong đường dây tội phạm này đều là những người từng bán thận của mình.
Nên biết các thủ tục và nhu cầu tìm người bán, người mua thận ở các bệnh viện.
Các đối tượng có thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, sử dụng mạng xã hội để liên hệ trao đổi.
Che giấu hành vi phạm tội, địa bàn hoạt động rộng liên quan đến nhiều địa phương.
Và đã thực hiện trót lọt nhiều vụ môi giới mua bán thận với số tiền hưởng lợi từ hàng chục.
Cho đến hàng trăm triệu đồng một người bán cũng như người mua.
Hai đối tượng sử dụng ô tô tải vận chuyển gần 300 kg pháo nổ vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Long An bắt giữ.
Nguyễn Văn Dương quê ở tỉnh Đắk Nông và Dương Văn Vàng Em quê ở tỉnh Sóc Trăng.
Bị bắt quả tang tại khu vực quốc lộ 62 thuộc ấp 1 xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng đã phát hiện bên trong thùng xe có chứa 8 thùng pháo nổ với trọng lượng gần 300 kg.
Cả hai vận chuyển số pháo trên từ biên giới về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ vào dịp Tết Nguyên đán.
Nhằm bảo đảm việc cấp cứu và điều trị người bệnh không bị gián đoạn.
Đồng thời xử lý kịp thời những tình huống phát sinh trong dịp Tết.
Các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã lên kế hoạch bố trí đầy đủ nhân lực, thuốc thang, trang thiết bị và vật tư y tế.
Ngành y tế thủ đô yêu cầu các đơn vị bảo đảm cung ứng đáp ứng đầy đủ nhu cầu sử dụng thuốc của người dân.
Và không được lợi dụng dịp Tết để tăng giá thuốc.
Đồng thời bố trí các kíp trực cấp cứu tại những điểm bắn pháo hoa, sẵn sàng ứng phó khi có tình huống bất ngờ xảy ra.
Yêu cầu các cơ sở y tế trên địa bàn tổ chức tốt công tác khám chữa bệnh, trực cấp cứu 24 trên 24 giờ trong những ngày nghỉ Tết.
Và chuẩn bị sẵn đội cấp cứu lưu động dự phòng để cung ứng trong các trường hợp.
Ngày hôm nay, miền Bắc bước vào ngày cuối cùng của đợt nồm ẩm.
Cho đến đêm nay, không khí lạnh mạnh sẽ tràn về miền Bắc gây rét đậm, mức nhiệt hạ thấp nhất từ 11 đến 13 độ C.
Sáng sớm nay, miền Bắc tiếp tục mưa phùn và sương mù.
Hôm nay là ngày cuối cùng của đợt nồm ẩm tại khu vực.
Với mức nhiệt trong ngày tăng cao lên ngưỡng 22 24 độ C, độ ẩm ở mức cao trên 85%.
Đến chiều tối và đêm nay, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ, phía Tây Bắc Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Từ đêm nay Đông Bắc Bộ trời chuyển rét.
Từ ngày mai trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại.
Trong khi đó, Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ từ 11 đến 13 độ C, vùng núi từ 8 đến 10 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C, khu vực Bắc Trung Bộ từ 15 đến 17 độ C.
Thưa quý vị, hai đối tượng sử dụng xe ô tô tải vận chuyển gần 300 kg pháo nổ vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Long An bắt giữ.
Nguyễn Văn Dương quê ở tỉnh Đắk Nông và Dương Văn Vàng Em quê ở tỉnh Sóc Trăng đã bị bắt quả tang tại khu vực quốc lộ 62.
Thuộc ấp 1 xã Tân Lập.
Huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An. Qua kiểm tra, cơ quan chức năng đã phát hiện bên trong thùng xe có chứa 8 thùng pháo hoa nổ có trọng lượng gần 300 kg.
Cả hai vận chuyển số pháo trên từ biên giới về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ vào dịp Tết Nguyên đán.
Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa thành công đường dây đánh bạc bằng hình thức chọn quyền nhị phân BO.
Trên sàn giao dịch kinanfi.net bắt 12 đối tượng tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, xác định tổng số tiền đánh bạc là hơn 200 tỷ đồng.
Cơ quan công an làm rõ Hà Văn Hiếu trú tại tỉnh Đồng Nai là đối tượng cầm đầu đường dây.
Còn tại Nghệ An thì cầm đầu đường dây đánh bạc trên là Lê Công Tuấn Anh, giúp việc đắc lực cho Tuấn Anh còn có Phan Trọng Huy, Trương Văn Công.
Ngoài bốn đối tượng trên, đường dây đánh bạc của Hiếu còn có rất nhiều đại lý cấp nhỏ hơn ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đến nay, Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với công an các địa phương đã bắt khám xét tổng cộng 12 đối tượng trong đường dây.
Tại 12 địa điểm ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Vĩnh Phúc, Thanh Hóa, Hà Nội, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh.
Là nhà ở của các đối tượng chủ chốt, đồng thời mở rộng bắt giữ các đối tượng liên quan.
Tăng vật thu giữ gồm 16 điện thoại di động các loại, hai bộ máy tính bàn và ba máy tính xách tay cùng với một CPU.
Bước đầu cơ quan điều tra chứng minh tổng số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc trong các trang mạng từ đầu năm ngoái đến nay là khoảng 200 tỷ đồng.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Đột kích quán bar có địa chỉ ở số 67 Y, phố Phó Đức Chính, quận Ba Đình, Hà Nội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện hàng chục người dương tính với ma túy.
Thời điểm kiểm tra trên một số bàn rượu trong quán, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ cần sa, ma túy tổng hợp MDMA.
Cơ quan công an đã đưa hơn 200 người gồm cả khách và nhân viên về trụ sở để kiểm tra làm rõ, phân loại và xét nghiệm nước tiểu.
Kết quả xác định 32 người dương tính với ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã bắt giữ một số đối tượng là khách đến quán bar về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhằm đảm bảo việc cấp cứu và điều trị người bệnh không bị gián đoạn, đồng thời xử lý kịp thời những tình huống phát sinh trong dịp Tết.
Các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã lên kế hoạch bố trí đầy đủ nhân lực, thuốc thang, trang thiết bị và vật tư y tế.
Ngành y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị bảo đảm cung ứng, đáp ứng đầy đủ nhu cầu sử dụng thuốc của người dân và không được lợi dụng dịp Tết để tăng giá thuốc.
Đồng thời bố trí các kíp trực cấp cứu tại những điểm bắn pháo hoa, sẵn sàng ứng phó khi có tình huống bất ngờ xảy ra.
Yêu cầu các cơ sở y tế trên địa bàn tổ chức tốt công tác khám chữa bệnh, trực cấp cứu 24 trên 24 giờ trong những ngày nghỉ Tết.
Và chuẩn bị sẵn đội cấp cứu lưu động dự phòng để ứng cứu trong trường hợp xảy ra những tình huống như chấn thương, cháy nổ, ngộ độc hàng loạt hay thảm họa nếu có.
Trước và trong Tết sẽ tổ chức đoàn đi kiểm tra đột xuất các kíp trường này.
Thưa quý vị, những ngày cận Tết Nguyên đán, các bếp của người dân làng nướng cá ở vùng biển Thạch Kim, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh luôn đỏ lửa.
Do nhu cầu tiêu thụ tăng cao nên bà con ở đây tất bật hối hả cho ra lò những mẻ cá nướng để phục vụ khách trong và ngoài tỉnh trong những ngày này.
Bà Nguyễn Thị Vân là thế hệ thứ hai của gia đình làm nghề nướng cá biển.
Với kinh nghiệm hàng chục năm trong nghề, những mẻ cá nướng của bà lúc nào cũng thơm ngon, được khách hàng đặt mua.
Những ngày cận Tết, lò nướng cá của gia đình bà luôn đỏ lửa từ sáng sớm đến tối mịt mới kịp làm.

những ngày cận tết lò nướng cá của gia đình bà luôn đỏ lửa từ sáng sớm đến tối mưa
Một trong những cảng cá lớn nhất của tỉnh Hà Tĩnh.
Toàn xã có khoảng 40 hộ dân, 5 hợp tác xã làm nghề nướng cá, giải quyết việc làm cho trên 200 lao động.
Sẽ xây dựng cái nghề truyền thống của địa bàn Thạch Kim để rồi trình các cơ quan có thẩm quyền để xây dựng cái nghề truyền thống này.
Và cái nghề truyền thống này trong những năm qua đã đóng góp rất lớn trong cái nền kinh tế của địa phương.
Hiện mỗi năm nguồn thu từ khai thác chế biến thủy hải sản tại xã Thạch Kim đạt hơn 200 tỷ đồng.
Trong đó nghề nướng cá chiếm 1/3 giá trị kinh tế.
Thời gian tới, để xây dựng thương hiệu và giúp cho các hộ dân phát triển bền vững, xã Thạch Kim sẽ làm hồ sơ đề nghị công nhận nướng cá là nghề truyền thống.
Những ngày này, làng hoa Lay Ơn rộng hơn 200 ha tại xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đang tất bật thu hoạch.
Đóng gói hoa để đưa đi các tỉnh thành trên khắp cả nước.
Dọc theo quốc lộ 20, hàng dài xe tải đông lạnh đã được sắp xếp bên vệ đường, chờ đến lượt để chất hoa trở đi các tỉnh thành.
Mùa hoa lay ơn Tết thường bắt đầu vào 3 tuần, cao điểm nhất là một tuần trước ngày 30 Tết âm.
Năm nay, thời tiết thuận lợi, trong khi nông dân chủ động được nguồn nước tưới nên nhìn chung hoa lay ơn phát triển tốt, số lượng cành nhiều, hoa đẹp, nở đúng thời vụ.
Giá thu mua tại vườn khoảng 20.000 đồng một bó 10 bông.
Giá xuất bán tại các điểm thu mua tập trung là từ 25 cho đến 50.000 đồng một bó 10 bông, tùy thuộc vào loại hoa.
Nhiều hoa phát triển tốt nên mặc dù giá cả năm nay có rẻ hơn năm trước, nhưng người trồng lay ơn vẫn có lãi khá cao.
Thưa quý vị, thị trường đổi tiền lẻ đang nóng từng ngày.
Đại diện các ngân hàng đều khẳng định mọi hành vi thu, đổi tiền mới, tiền lẻ của các tổ chức cá nhân.
Để hưởng tranh lệch và trao đổi tiền trên mạng internet là vi phạm quy định của pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cũng cảnh báo hoạt động đổi tiền lẻ tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Vấn đề và chính sách sáng nay, luật sư Bùi Thị Mai đến từ đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Sẽ phân tích cụ thể những nguy cơ rủi ro mà người dân có thể gặp phải khi đổi tiền.
Chỉ cần gõ tìm kiếm dòng chữ đổi tiền lẻ tiền mới sẽ hiện ra hàng loạt các trang giao bán dịch vụ này.
Và nhiều hội nhóm đổi tiền lẻ tiền mới.
Nhiều tài khoản cam kết khách hàng có thể đổi bao nhiêu tùy thích, mệnh giá nào cũng có.
Và được giao hàng tận nơi trên phạm vi toàn quốc.
Phí đổi tiền mới tùy theo mệnh giá, càng nhỏ thì phí càng cao.
Các mệnh giá 5.000, 10.000, 20.000, 50.000 đồng là khoảng 60.000 đồng, 1 triệu đồng.
Mệnh giá 100.000 đồng, phí đổi tiền là 55.000 đồng một triệu đồng.
Riêng tiền 500 đồng là hàng hiếm nên phí đổi lên tới 350.000 cho 100 tờ.
Cao gấp 7 lần so với số tiền khách hàng nhận được trên thực tế.
Ngoài dịch vụ đổi tiền mới, tiền lẻ, các địa chỉ trên còn quảng cáo đổi cả các đồng tiền hiếm.
với giá trị gấp nhiều lần mệnh giá thực tế.
Với những tờ tiền có số series đẹp, giá bán có thể lên tới hàng triệu đồng.
Đổi tiền là dịch vụ nở rộ những ngày giáp Tết.
Thói quen văn hóa của người Việt. Tuy nhiên thực tế, nhiều người đã bị mất trắng số tiền đặt cọc.
Vì lời chào mời hấp dẫn qua mạng, thậm chí bị chính người quen lừa đảo.
Thì xin được cảm ơn luật sư đã dành thời gian cho chương trình của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa luật sư, mới đây thì Ngân hàng Nhà nước cũng đã phát đi cảnh báo về những cái rủi ro mà người dân có thể gặp phải khi mà sử dụng dịch vụ đổi tiền lẻ có phí. Vậy thì luật sư có thể chia sẻ cụ thể những cái rủi ro mà người dân có thể gặp phải khi mà đổi tiền lẻ?
Một số các rủi ro mà có thể phát sinh trong quá trình đổi tiền lẻ.
Thứ nhất là trong trường hợp mà đổi tiền cùng series.
Có thể các cái đối tượng thực hiện thủ đoạn gian dối là rút một tiền trong tài khoản series đó.
Hoặc là đưa các cái đồng tiền mà không đủ điều kiện lưu thông, ví dụ tiền rách, tiền cũ.
Thậm chí tiền giả, đổi tiền để mục đích là lừa đảo người dân.
Hoặc thậm chí có cái đối tượng lợi dụng cái việc là đổi tiền lẻ này để thực hiện cái giao dịch chuyện lừa đảo.
Nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân.
Một trong những rủi ro mà tôi cho rằng cũng rất là nghiêm trọng.
Đó là cái việc đổi tiền lẻ này cũng là tiềm ẩn rủi ro trong cái việc.
Là người dân nhận những đồng tiền mà không rõ nguồn gốc.
Và có dấu hiệu của hành vi rửa tiền theo quy định tại luật phòng chống rửa tiền năm hai nghìn.
Nên là khi thực hiện việc đổi tiền lẻ trong dịp Tết Nguyên đán.
Tôi cũng nghĩ rằng người dân cũng phải rất là cân nhắc và cẩn trọng trong việc thực hiện giao dịch này.
Vâng, vậy thì luật sư có thể cho biết là hiện nay thì theo quy định của pháp luật nhà nước.
Thì những cá nhân hay là những đơn vị tổ chức nào thì được phép đổi tiền lẻ?
Theo quy định tại thông tư số 25/2013 của Ngân hàng Nhà nước.
Thì quy định về việc thu đổi tiền trong trường hợp không đủ điều kiện để lưu thông.
Thì một số các cái tổ chức đủ điều kiện để được việc thu đổi tiền.
Là thứ nhất là ngân hàng nhà nước, thứ hai là các tổ chức tín dụng.
Các chi nhánh ngân hàng nhà nước ở nước ngoài tại Việt Nam.
Và thứ ba là kho bạc nhà nước.
Đây là ba cơ quan mà có thẩm quyền.
Để trong việc thu đổi tiền.
Ngoài ra là ngân hàng nhà nước cũng quy định về các điều kiện để được thu đổi tiền.
Đó là những cái đồng tiền này nó phải là những đồng tiền rách nát.
Không đủ điều kiện trong lưu thông.
Do những cái trường hợp bất khả kháng, ví dụ trong lưu thông.
Hoặc là trong sản xuất mà có thể bị các cái lỗi về in ấn.
Thì có thể được thu hồi và đổi với giá trị tương đương.
Có rất là nhiều những cái rủi ro mà người dân có thể gặp phải.
Khi sử dụng dịch vụ đổi tiền lẻ mất phí.
Cụ thể trong những cái rủi ro đó thì có cái việc là.
Một số đối tượng thì sẽ sử dụng tiền giả khi đổi tiền lẻ.
Vậy thì luật sư có thể cho biết đối với hành vi này thì sẽ bị xử lý như thế nào ạ?
Trong trường hợp các đối tượng thực hiện thủ đoạn gian dối.
Nhằm chiếm đoạt của tài sản của cá nhân, tổ chức.
Thông qua việc đổi tiền lẻ.
Thì nếu trong trường hợp mà cái giá trị tài sản bị chiếm đoạt.
Từ 2 triệu đồng hoặc dưới 2 triệu đồng.
Nhưng các đối tượng đã bị xử phạt hành chính.
Hoặc thuộc trong các trường hợp đã bị kết án.
Đối với các cái tội xâm phạm hoạt động sở hữu của người dân.
Thì hoàn toàn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo điều 174 Bộ luật hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đối với khung hình phạt thì tùy vào cái mức độ.
Mà các đối tượng thực hiện, giá trị tài sản bị chiếm đoạt.
Thì khung hình phạt cao nhất có thể lên tới chung thân.
Trong trường hợp mà chưa đủ điều kiện.
Để truy tố trách nhiệm hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì các đối tượng này cũng thể bị xử lý phạt hành chính.
Về việc hành vi là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể là phạt tiền từ 2 triệu đến 3 triệu đồng đối với hành vi này.
Vâng, thưa luật sư, vậy thì để ngăn chặn tình trạng trục lợi.
Trong quá trình đổi tiền lẻ thì chúng ta sẽ cần có những cái chính sách.
Hay những cái biện pháp nào ạ?
Để phòng chống những cái tiêu cực trong hoạt động này.
Thì tôi nghĩ rằng nó cũng phải có những cái biện pháp.
Mang tính vĩ mô và đến vi mô.
Cũng cần phải có sự phối hợp liên ngành giữa các cơ quan, ví dụ Bộ Tài chính.
Bộ Công an với Ngân hàng Nhà nước để nhằm phát hiện.
Các cái vi phạm kịp thời, đồng thời là phải.
Nghiên cứu các cái chế tài xử phạt hành chính nghiêm khắc.
Và mang tính chất răn đe hơn.
Ngoài ra tôi nghĩ rằng là hiện nay có một tình trạng đó là.
Các cái cán bộ ngân hàng cũng thường sẽ có thể là lợi dụng cái.
Công việc, vị trí của mình để tiếp tay cho các đối tượng lừa đảo.
Thì tôi nghĩ rằng là các cái tổ chức tín dụng và ngân hàng nhà nước.
Cũng cần thắt chặt hơn đối với cái cán bộ nhân viên của mình.
Đồng thời là cũng phải tăng cường công tác rà soát.
Để phát hiện nhanh các vi phạm và xử lý kịp thời.
Ngoài ra là bản thân người dân cũng cần nâng cao cái tinh thần.
Thượng tôn pháp luật và cẩn trọng trong việc thực hiện giao dịch này.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của luật sư trong chương trình ngày hôm nay.
Tiếp theo là một số thông tin chính sách đáng chú ý.
Bộ Y tế vừa có công văn gửi các chuyên gia một số đơn vị chuyên khoa.
Nghiên cứu cho ý kiến đề xuất về vấn đề nồng độ cồn trong máu.
Hoặc khí thở của người điều khiển các phương tiện giao thông.
Đề xuất căn cứ trên các yếu tố như nồng độ cồn phát hiện trong cơ thể.
Không do sử dụng rượu bia, giới hạn nồng độ cồn trong máu.
hoặc khí thở của người điều khiển phương tiện giao thông.
Đây sẽ là cơ sở để đơn vị nghiên cứu, đề xuất quy định nồng độ cồn trong máu.
Hoặc trong khí thở lái xe.
Bộ Nội vụ vừa ban hành kế hoạch tổ chức kiểm định chất lượng đầu vào công chức.
Năm 2024, thời gian dự kiến diễn ra vào tháng 7 và tháng 11 năm nay.
Thí sinh được quyền chọn đợt thi, địa điểm đăng ký dự thi.
Trong tháng 6 năm nay sẽ kiểm tra điều kiện tiêu chuẩn của người dự kiểm định đã đăng ký.
Căn cứ số lượng thí sinh đăng ký dự kiểm định, tiến hành khảo sát.
Báo cáo hội đồng kiểm định xem xét, quyết định số lượng, địa điểm các điểm thi.
Bộ Nội vụ sẽ thành lập ban giám khảo kỳ kiểm định.
Phối hợp với Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an.
Bảo đảm an ninh trong toàn bộ quá trình tổ chức kiểm định.
Nhằm đảm bảo an toàn, văn minh, lịch sự.
Ban tổ chức lễ hội Chùa Hương năm 2024 cho biết.
Vẫn sẽ bán vé điện tử và thành lập hợp tác xã dịch vụ du lịch Chùa Hương.
Để vận chuyển thuyền đò phục vụ du khách về tham quan lễ Phật đảm bảo.
Lễ hội Chùa Hương năm 2024 ở huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Diễn ra trong 3 tháng, khai hội vào ngày 15 tháng 2 năm 2025.
Tức mùng 6 tháng Giêng.
Năm nay, ban tổ chức lễ hội tiếp tục đổi mới công tác tổ chức.
Đảm bảo an toàn, văn minh và thân thiện.
Lần đầu tiên thành lập hợp tác xã dịch vụ du lịch Chùa Hương.
Vận chuyển thuyền đò phục vụ du khách.